Để giúp các em học sinh dân tộc thiểu số huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đến trường học con chữ.
Những năm qua, các thầy cô giáo ở trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở Lâm Hóa.
Phải băng rừng, lội suối, bám bản làng để làm công tác vận động học sinh đến trường đầy đủ.
Hành trình gieo chữ nơi vùng cao Lâm Hóa tuy gặp nhiều gian nan.
Song đã mang lại nhiều kết quả bước đầu. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Lâm Hóa là xã vùng cao của huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Địa hình đồi núi chia cắt, giao thông đi lại khó khăn.
Nơi đây có tộc người Mã Liềng sinh sống, cuộc sống còn gặp nhiều khó khăn.
Nên nhận thức của người dân về việc đưa con em đến trường còn hạn chế.

lâm hóa là xã vùng cao của huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình địa hình đồi núi chia cắt giao thông đi lại khó khăn

nơi đây có tổng người mãn liền sinh sống cuộc sống còn gặp nhiều khó khăn giao thông đi lại khó khăn
Việc nâng cấp cơ sở vật chất, bảo đảm chỗ ăn nghỉ để nuôi dưỡng học sinh dân tộc thiểu số cũng là vấn đề cần được quan tâm kịp thời để các em yên tâm học tập.